Báo cáo triển vọng đầu tư tư nhân năm 2019 do hãng kiểm toán và tư vấn doanh nghiệp Grant Thornton Việt Nam vừa đưa ra nhận định.
Việt Nam là một trong ba điểm đến hấp dẫn dòng đầu tư tư nhân nhất Đông Nam Á.
Đứng đầu Đông Nam Á là Singapore có 141 thương vụ với giá trị 7 tỷ đô la Mỹ. Thứ hai là Indonesia 42 thương vụ với hơn 1,6 tỷ đô la Mỹ.
Việt Nam đã có số lượng thương vụ tăng vượt trội, 38 thương vụ, tăng 41% và giá trị giao dịch tăng tới 285%, 1,6 tỷ đô la Mỹ. Đây là mức kỷ lục trong 10 năm nay.
Grant Thornton cho biết, 34% số nhà đầu tư được hỏi đã đánh giá Việt Nam là điểm đến đầu tư hấp dẫn nhất Đông Nam Á.
Yếu tố tạo nên sự hấp dẫn chính là hệ sinh thái khởi nghiệp của Việt Nam được đẩy mạnh trong năm 2015.